Nhân dịp Tết Trung thu 2020, mới đây tại xã Ia Chía, huyện Iagrai, tỉnh Gia Lai.
Công ty Điện lực Gia Lai đã trao 50 suất quà cho học sinh có hoàn cảnh khó khăn vươn lên trong học tập của trường tiểu học Hà Huy Tập.
Trường tiểu học Hà Huy Tập là trường học thuộc vùng biên giới xã Ia Chía, huyện Iagrai, tỉnh Gia Lai.
Với 56% học sinh là đồng bào dân tộc thiểu số, hoàn cảnh gia đình khó khăn.
Hầu hết các em đều ở những thôn làng cách xa trường học.
Nhiều xuất quà gồm bánh trung thu, đồ dùng học tập và các nhu yếu phẩm khác đã được trao tận tay các em.
Đây là hoạt động thiết thực nhằm động viên các em học sinh nghèo vùng biên giới vươn lên trong học tập và đón Tết Trung thu vui vẻ.